Hòa chung sắc màu lung linh và rộn ràng ấm áp đón Giáng sinh tại Việt Nam thì vào ngày đêm qua.
Theo giờ Việt Nam, người dân nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã chào đón lễ Giáng sinh.
Vì chênh lệch múi giờ nên hầu hết các quốc gia châu Mỹ sẽ phải chờ đợi thêm ít giờ đồng hồ nữa cho đến đêm Giáng sinh.
Dẫu vậy thì không khí của ngày lễ này vẫn luôn ngập tràn với những hình ảnh biểu trưng từ cây thông Noel.
Quả cầu thủy tinh cho đến những dàn đèn led đầy rực rỡ.
Đêm qua tại Vương cung Thánh đường Saint Peter ở Vatican, Giáo hoàng Francis đã chủ trì thánh lễ Giáng sinh.
Giáo hoàng cũng bày tỏ nỗi buồn khi giao tranh vẫn gia tăng trên khắp dải Gaza.
Cướp đi sinh mạng của hàng chục người dân ngay trước thời điểm Giáng sinh. In questa notte invece il figlio di Davide Gesù viene refutato.
Tối nay, trái tim của chúng ta hướng về Bethlehem, nơi sứ giả hòa bình được sinh ra.
Nhưng cũng là nơi đang chìm trong chiến tranh, xung đột vũ trang.
Trong khi ngay tại vùng đất thánh Bethlehem, nơi Chúa Giêsu được sinh ra.
Năm nay do chịu ảnh hưởng của xung đột, Giáng sinh cũng có phần trầm lắng hơn.
Đêm qua, thay vì tham gia các hoạt động chào đón Giáng sinh như mọi năm,
Người dân tập trung tại nhà thờ Giáng sinh để cầu nguyện, ước mong chiến tranh sẽ sớm kết thúc.
Còn tại châu Âu, hàng trăm người dân Athens, Hy Lạp và khách du lịch đã tập trung.
Tại tòa thị chính thành phố để chào đón Giáng sinh.
Theo những chiếc đèn trời.
Người dân cầu mong những điều ước của mình sẽ thành hiện thực.
Mong sức khỏe, tình yêu, hạnh phúc, niềm lạc quan vào tương lai sẽ đến với tất cả mọi người.
Tôi mong ước hòa bình, lòng nhân ái trên khắp thế giới.
Mọi người dân sẽ đoàn kết và yêu thương nhau nhiều hơn.
Giáng sinh là thời khắc đặc biệt.
Là dịp để những người thân và bạn bè quây quần bên nhau sau một năm bận rộn.
Và đây cũng là dịp để các hoạt động thiện nguyện được tổ chức.
Nhằm mang lại niềm vui cho những mảnh đời khó khăn.
Tại Madrid, Tây Ban Nha, trong trang phục của ông già Noel.
Hơn 6.000 người đã tham gia cuộc chạy đua xuyên trung tâm thành phố để gây quỹ cho hoạt động từ thiện.
Hay ở thủ đô Budapest của Hungary.
Những phần đồ ăn nóng hổi đã được các tình nguyện viên trao tới tay.
Những người đang phải chật vật giữa thời tiết buốt giá.
Giáng sinh nghĩa là sẻ chia, là hy vọng cho một thế giới tốt đẹp hơn.